Giờ trái đất là một sự kiện quốc tế được tổ chức hàng năm, bắt đầu tại thành phố Sydney của Australia vào năm 2000.
Việt Nam tham gia giờ trái đất lần đầu tiên vào năm 2000.
Bộ Công Thương là đơn vị đầu mối điều phối các hoạt động của chiến dịch Giờ trái đất tại Việt Nam.
Với hàng loạt các hoạt động lồng ghép với hoạt động của chương trình mục tiêu quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Từ một chiến dịch nâng cao nhận thức về tác động của biến đổi khí hậu, giờ trái đất đã chuyển thành một phong trào.
Đạt được nhiều thành quả đáng ghi nhận, được tạo ra do sức mạnh tập thể.
Mỗi năm giờ trái đất diễn ra với những thông điệp khẩu hiệu khác nhau nhưng có chung một mục đích là đề cao việc tiết kiệm điện.
Nhằm nâng cao, nhằm bảo vệ môi trường và hệ thống khí hậu của trái đất.
Và trong sáng nay, Đại học Bách khoa Hà Nội phối hợp với Bộ Công Thương đã tổ chức lễ phát động chiến dịch Giờ trái đất 2019.
Với sự hưởng ứng của hơn 1.000 bạn sinh viên đến từ các trường đại học.
chiến dịch giờ trái đất hai nghìn mười bảy
2017 được tổ chức với thông điệp "Tắt đèn bật tương lai", hành động cùng nhau tắt đi những thiết bị điện không cần thiết trong vòng một giờ.
Không chỉ góp phần tiết kiệm năng lượng mà còn thay đổi nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đây là năm đầu tiên em tham dự Giờ Trái Đất, nhưng mà em đã nghe được rất là nhiều bởi vì em rất là quan tâm đến các vấn đề về môi trường.
Và tham gia giờ trái đất này thì mình càng biết thêm nhiều các hoạt động hơn, ví dụ như là những hoạt động thiết thực.
Như là phân loại rác, sử dụng hạn chế các túi ni lông và vứt rác đúng nơi quy định ạ.
Em đã tham gia giờ trái đất lần này lần thứ hai ạ. Và so những lần trước hay những lần này.
Có những hoạt động thiết thực và giúp cho bọn em hiểu hơn về việc tiết kiệm những nguồn năng lượng.
Hay là sử dụng các loại vật dụng mà nó dễ có thể tiêu hủy được.
Giờ trái đất là sự kiện quốc tế hàng năm.
Tính đến nay đã có khoảng 7.000 thành phố thuộc 172 quốc gia và vùng lãnh thổ hưởng ứng chiến dịch.
Tại Việt Nam, đây là năm thứ 9 sự kiện Giờ trái đất được tổ chức.
Lượng điện tiết kiệm được trong giờ trái đất năm 2016 đạt 451.000 kwh.
Gấp 3 lần so với lần đầu tiên sự kiện này được tổ chức tại Việt Nam vào năm 2009.
Cái hoạt động giờ trái đất nó không chỉ dừng lại ở một giờ tắt đèn đấy.
Mà nó sẽ cần phải được diễn ra trong suốt cả 365 ngày của một năm.
Kể cả sau chiến dịch Giờ Trái Đất thì chúng tôi vẫn mong muốn tất cả người dân và xã hội.
Đồng hành với Bộ Công Thương chúng tôi trong cái việc là tiết kiệm điện, bảo vệ môi trường.
Tại lễ phát động, ban tổ chức cũng đã công bố các gương mặt đại sứ của chiến dịch Giờ trái đất năm hai nghìn mười.
Với sứ mệnh kêu gọi đồng hành cùng cộng đồng trong các hoạt động hưởng ứng giờ trái đất.
Sau sự kiện, lễ phát động hôm nay mùng 5 tháng 3, các hoạt động nhằm hưởng ứng chiến dịch sẽ được tổ chức.
Trong suốt tháng 3 trên phạm vi cả nước.
Nghi thức tắt đèn cũng sẽ diễn ra từ 20 h 30 đến 21 h 30 ngày 25 tháng 3 năm 2017.
Tại quảng trường Cách mạng tháng 8, thủ đô Hà Nội.